Trừ những trường hợp mắc bệnh mãn tính đang điều trị ở nhà và bắt buộc cần có máy đo nồng độ oxy trong máu, đo nhịp tim để theo dõi sức khỏe.
Việc cố gắng tìm mua, tích trữ vừa lãng phí, vừa khiến người thực sự cần dùng máy lại không có.
trừ những trường hợp mắc mạng tính đang điều trị ở nhà và bắt buộc cần có máy đo nồng độ oxy trong máy lại không có

Trở nặng, suy hô hấp. Người dân thời điểm này nên chấp hành nghiêm chỉ thị 16, hạn chế tối đa việc ra khỏi nhà và tiếp xúc nơi đông người, tránh nguy cơ lây nhiễm. Không mắc bệnh thì sẽ không phải điều trị. Và.